Sáng nay 26 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tiến hành tuyên án đối với các bị cáo.
Trong vụ án cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại chợ Long Biên.
Hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính, 48 tháng tù.
Nguyễn Hữu Tiến 36 tháng tù, Lê Thanh Hải, Nguyễn Mạnh Long và Dương Quốc Vương.
Cùng nhận mức án 42 tháng tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Nguyễn Kim Hưng giữ vai trò cầm đầu.
Dẫn dắt các bị cáo khác có hành vi phạm tội nên phải tuyên mức án cao nhất trong số 5 bị cáo.
Bị cáo Hưng có tình tiết giảm nhẹ là đã nộp tiền khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, các bị cáo đều phải chịu tình tiết tăng nặng là phạm tội hai lần trở lên.
Cũng theo hội đồng xét xử, hành vi của các bị cáo gây ra là rất nghiêm trọng.
Gây bất bình trong quần chúng nhân dân nên cần áp dụng hình phạt tù để phong ngừa chung cho xã hội.